Tiếp tục thông tin về vụ tàu BTH 97478 TS bị sóng đánh chìm.
Một tàu nước ngoài đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc đã phát hiện và cứu vớt được thêm 5 thuyền viên trên thuyền thúng còn lại khi cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý.
Thông tin ban đầu vào lúc 12 giờ trưa nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 nhận được điện thoại trực tiếp từ thuyền trưởng tàu Buffalo.
Cho biết đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đang trôi giạt trên thúng cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý về phía đông.
Được biết trên thúng này ban đầu có 8 người, được tách ra từ chiếc thuyền chở 15 người bị đắm, 7 người kia bơi trên chiếc thuyền thúng còn lại.
Thì trong số 8 người có 3 người trong quá trình lênh đênh trên biển đã tử vong, phải để lại xác xuống biển.
Năm thuyền viên được cứu có sức khỏe ban đầu tuy yếu nhưng tạm ổn, trong đó có thuyền trưởng kiêm chủ tàu Bùi Văn Toàn.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đề nghị tàu Buffalo đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc.
Chuyển hướng về Nha Trang để bàn giao năm thuyền viên cho Nha Trang tiếp nhận.
Trước đó, tàu cá Bình Định cũng đã cứu được 4 trên 7 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đi trên chiếc thuyền thúng thứ nhất.
Ba thuyền viên trên thúng này cũng đã tử vong và phải thả lại biển.
Như vậy hiện nay đã cứu được 9 trên tổng số 15 thuyền viên của tàu cá do ông Bùi Văn Toàn.
Sinh năm 1972, trú tại tỉnh Bình Thuận làm chủ kiêm thuyền trưởng, bị chìm tại vùng biển Trường Sa DK1.
Ngoài thuyền trưởng Bùi Văn Toàn sinh năm 1972, danh sách các thuyền viên vừa được cứu sống trên tàu Buffalo gồm.
Nguyễn Văn Mỹ sinh năm 1964, Lê Văn Dũng sinh năm 1986, Nguyễn Thành La sinh năm 1982 cùng trú tại thành phố Phan Thiết.
Và Bùi Văn Vinh, sinh năm 1980, trú tại huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi, sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn.
Người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Mở tài khoản trên mạng internet để quản lý cho vay tiền với lãi suất cao.
Đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện xử lý.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 12 năm 2020, Dũng đứng ra cho vay cầm đồ để lấy tiền lãi tiêu xài.
Dũng tạo và sử dụng tài khoản trên website https://www.momen.vn.
Để quản lý việc cho vay, trả góp, vay tín chấp, bắt họ và thu nợ.
Từ tháng 12 năm 2020 đến khi bị phát hiện bắt giữ vào đầu tháng 7 năm 2022.
Tiệm cầm đồ do Dũng quản lý đã bỏ vốn ra gần
Tỷ đồng để cho 668 lượt vay với các hình thức vay trả góp, vay cầm đồ, vay tín chấp.
Với lãi suất từ 1.500 đồng đến 7.000 đồng một triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính khoảng từ 4 đến 5 tỷ đồng.
Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7, tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Phù Yên chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện đối tượng Cầm Văn Lợi sinh năm 1988.
Trú tại xã Quy Hướng, huyện Vân Hồ, có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi có một gói nhỏ.
Chứa 185 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Lợi khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi.
Tại bản Pa Cốp với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Lạng Sơn đã từng là địa bàn trọng điểm các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy lợi dụng.
Làm nơi trung chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Tuy nhiên, thời điểm này Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không Covid.
Các cửa khẩu đều đang được kiểm soát chặt chẽ.
Cùng với đó, phía nước bạn đã xây hàng rào dọc tuyến biên giới.
Vì vậy, tội phạm ma túy đã chuyển hướng với nhiều phương thức, thủ đoạn mới tinh vi, xảo quyệt hơn.
Thực tế này đặt ra những thách thức trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng.
Chuyên án 221H đã được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ 4 đối tượng là Vi Văn Sóng, Lý Văn Hạnh, Lý Văn Ngón và Vi Văn Khoa.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng đã có sự giao dịch liên tỉnh, phương thức vận chuyển khá tinh vi, xảo quyệt.
Đây là một vụ án rất phức tạp mà các đối tượng vận chuyển ma túy từ trong Kon Tum ra địa bàn tỉnh.
Để mang sang.
Trung Quốc tiêu thụ. Tuy nhiên do tình hình dịch bệnh phức tạp, lực lượng chức năng đã quản lý chặt chẽ biên giới.
Các đối tượng không thể vận chuyển ma túy sang Trung Quốc và đã quay ngược ma túy và tiêu thụ ở nội địa.
Trong quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ toàn bộ đường dây.
Các đối tượng thì đa phần là các đối tượng người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật còn kém.
Nói chung là chưa hiểu biết, cho nên là do động cơ vụ lợi nên là thực hiện hành vi phạm tội.
Từ vụ án này, cơ quan công an nhận định sau khi phía Trung Quốc có sự kiểm soát chặt chẽ để phòng chống dịch.
thì diễn biến của tội phạm ma túy đã có sự chuyển hướng hoạt động.
Chúng đã thay đổi địa bàn, thay đổi cách thức vận chuyển nhằm che mắt cơ quan chức năng.
Tôi thấy là cái tuyến đường bây giờ không thông thoáng, không thuận lợi.
Thì các đối tượng sẽ không hoạt động và các đối tượng sẽ chuyển hướng đi vào đường khác.
Có thể là đi qua tỉnh khác, có thể là qua đường thủy, đường máy bay.
Hoặc là qua cái địa phương khác.
Như là quay ngược vào miền Trung, Tây Nguyên hoặc là vào miền Nam.
Trong những năm gần đây thì là phần nhiều là chuyển sang ma túy tổng hợp.
Chúng tôi cũng đã bắt giữ không những đường dây lớn và mua ma túy đi sang Trung Quốc.
Mà kể cả những vụ án mua bán ma túy nhỏ lẻ.
Đặc biệt thời gian qua, các đối tượng còn lợi dụng không gian mạng làm nơi giao dịch.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Hiện tại là các đối tượng là lợi dụng cái chủ yếu là mạng.
Zalo, Facebook cơ bản là chủ yếu và các mạng xã hội khác.
Như vậy là các đối tượng trao đổi thông tin chứ không trao đổi trực tiếp, gặp gỡ trực tiếp.
Chuyển khoản thì cơ bản cũng qua các cái tài khoản.
Và tài khoản có thể là không phải tài khoản chính thống, mà tài khoản mượn, tài khoản thuê.
Do những phương thức thủ đoạn như vậy là hiện nay là rất là khó khăn trong việc đấu tranh và bắt giữ.
Trong khi lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thì cái này là kinh phí thì rất hạn chế.
Các trang thiết bị hoạt động về công nghệ.
Không có hoặc là rất là thiếu.
Với những khó khăn thách thức như vậy.
Nhưng từ năm 2020 đến nay,
Lực lượng cảnh sát ma túy trên toàn tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 722 vụ.
Với 1.236 đối tượng.
Thu giữ 27,09 kg heroin.
Hơn 99.000 viên và 461 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó đã điều tra triệt phá 34 đường dây.
Bắt 103 đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy.
Điều này đã góp phần vào việc giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Phấn đấu đặt mục tiêu kiềm chế và từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy.
Kính chào quý vị.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tối qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Nhận mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó, trong phiên làm việc sáng cùng ngày.
Các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng, nhấn mạnh bản luận tội mà Viện Kiểm sát.
Mà kiểm sát viên đưa ra là có căn cứ đúng pháp luật.
Những ý kiến mà luật sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo.
Không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định.
Hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm soát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa tiến hành khởi tố 8 lãnh đạo.
Và cán bộ Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, trong đó có 5 bị can đã bị bắt tạm giam.
Cụ thể, các bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lê Văn Sáu, 58 tuổi.
Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Vũ Văn Tại, 58 tuổi.
Phó Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Mai Lâm Hoàn, 44 tuổi.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Phạm Văn Dân, 60 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Vũ Thư và Bùi Xuân Cường, 54 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Đông Hưng.
Có 3 bị can áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Đặng Huy Tuân, 50 tuổi, trưởng phòng kỹ thuật bảo quản.
Phạm Văn Đông, 55 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Tiền Hải và Phạm Ngọc Nam, 54 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Hưng Hà.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố, cơ quan điều tra cũng khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở lại phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh, 66 tuổi.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai.
Gọi tắt là công ty sổ số Đồng Nai, 5 năm 6 tháng tù và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Oanh, 64 tuổi.
Cựu kế toán trưởng công ty xổ số Đồng Nai, 5 năm tù giam, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, các bị cáo đã có các hành vi lập dự toán, đề xuất với cấp có thẩm quyền xét duyệt.
Quyết toán tăng quỹ lương của năm công tác trái quy định pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 78,3 tỷ đồng.
Bị cáo Minh hưởng lợi số tiền hơn 4,1 tỷ đồng, bị cáo Oanh hưởng lợi hơn 3,7 tỷ đồng, số tiền hơn 70,5 tỷ đồng còn lại.
Minh chỉ đạo chi cho 72 người lao động của công ty với mức lương cao hơn quy định.
Trước đó, trong năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Minh, Oanh và các đồng phạm.
Và tuyên phạt bị cáo Minh 16 năm tù, bị cáo Oanh 14 năm tù cùng về tội tham mô tài sản.
Sau đó cả hai bị cáo đều có đơn kháng cáo.
Tại bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm vào tháng 2 năm 2021, nhận định hành vi của hai bị cáo là lấy tài sản của nhà nước.
Đem chia cho tất cả mọi người trong công ty nên không phạm tội tham mô tài sản mà có dấu hiệu của tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và cho rằng Viện Kiểm sát truy tố Minh và Oanh về tội tham mô tài sản và cấp sơ thẩm kết luận xử phạt hai bị cáo về tội này là không đúng với bản chất của vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Thanh Diễn, trú tại huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Theo kết quả điều tra, tháng 12 năm 2021, khi biết một người bạn muốn góp vốn đầu tư kinh doanh chung.
Diễn tung tin về việc có người bán thửa đất hơn 1.000 m2 với giá 2,8 tỷ đồng tại xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải.
Để nạn nhân tin tưởng, Diễn đã làm giả chứng nhận quyền sử dụng đất và nhận 1,4 tỷ đồng từ nạn nhân.
Đến tháng 6 năm 2022, nạn nhân phát hiện mình bị lừa nên đã đến trình báo cơ quan công an.
Cùng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Hương, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nam tạm giữ hình sự.
Cụ thể, Hương đã mạo nhận có quan hệ với một số người có thẩm quyền để tạo niềm tin rồi lừa đảo chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền 725 triệu đồng.
Đáng chú ý, Hương đã bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Liêm tuyên phạt 4 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đang trong thời gian chờ thi hành án, lại tiếp tục phạm tội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa phát hiện một xe ô tô tải chở hàng nghìn gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra chiếc xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 14553 đang lưu thông trên quốc lộ 1G hướng ra Bắc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển 4.280 gói thuốc lá các loại.
Toàn bộ số thuốc trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải chở số hàng trên là Lê Thanh Sang, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Khai là người được thuê vận chuyển và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào lúc 23 h 30 phút đêm ngày hôm qua tại dãy nhà trên địa bàn phường Trần Phú, thành phố Móng Cái.

Chóng lan rộng, lực lượng chức năng đã phải sử dụng máy xúc phá cửa và mái tôn để tiếp cận hiện trường và.